Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết đến nay cả nước đã có hơn 1,2 triệu ca mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Trên tổng số 1.615.292 ca mắc.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 143 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là 76 triệu liều, tiêm mũi 2 là 64 triệu liều.
Tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Abdala là 2 triệu liều.
Chuyển sang những thông tin khác liên quan đến đường dây đánh bạc xuyên quốc gia hơn 2.100 tỷ đồng.
Cục Cảnh sát Hình sự cho biết đã bước đầu làm rõ vai trò thủ đoạn của các đối tượng trong đường dây.
Tạm giữ hình sự 16 đối tượng do Nguyễn Văn Điền, tức Điền Khèo, sinh năm 1975.
Quê quán Hải Phòng, ngụ quận Bình Thạnh, tp Hcm cầm đầu để điều tra mở rộng.

Điền lấy tài khoản trên trang web cá cược bóng88.com cấp master từ đại lý cấp trên về chia ra nhiều tài khoản khác nhau.
Sau đó Điền giao cho các đại lý cấp dưới gồm Phạm Minh Tiến, Phan Minh Hùng, Trần Hải Hưng, Phan Hòa Bình.
Để tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên mạng internet dưới nhiều hình thức, chủ yếu là cá độ bóng đá.
Tiếp đó Tiến giao lại cho một số đối tượng chia thành nhiều tài khoản nhỏ khác.
Quản lý và chịu trách nhiệm tính toán, giao nhận tiền thắng thua với các con bạc.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự, đây là băng nhóm phạm tội hoạt động có tổ chức.
Do đối tượng hình sự ở phía Bắc điều hành xuyên quốc gia từ Việt Nam sang Campuchia.
Tập trung chủ yếu tại tp hcm, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Mới đây, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành truy xét thành công.
Và bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Toàn, 17 tuổi, chú quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Là thủ phạm đã gây ra hàng loạt các vụ.
Đột nhập trộm cắp tài sản của nhà dân trên địa bàn thành phố.
Theo cơ quan điều tra, từ đầu tháng 12 năm 2021, Toàn thường xuyên đi nhờ xe ô tô của bạn.
Trở đến gần khu vực trộm cắp và đi bộ để quan sát, tìm kiếm nhà dân sơ hở thì thực hiện hành vi đột nhập.
Toàn thường chọn khung giờ từ nửa đêm về sáng, lúc mọi người ngủ say thì trèo vào nhà lấy trộm tài sản.
Phần lớn là tiền, điện thoại, máy tính sách tay.
Cho đến thời điểm bị bắt, Toàn thừa nhận đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn các quận Hải Châu, Thanh Khê và Liên Triểu.
Tổng giá trị ước tính hơn 75 triệu đồng.
Số tài sản trộm cắp được, Toàn đem bán đi lấy tiền ăn chơi và tiêu xài cá nhân.
Được biết, Toàn đang trong quá trình chờ thi hành bản án 2 năm tù về tội cướp giật tài sản thì lại tiếp tục tái phạm.
Liên quan đến đường dây đánh bạc xuyên quốc gia hơn.

Cục Cảnh sát hình sự cho biết đã bước đầu làm rõ vai trò thủ đoạn của các đối tượng trong đường dây.
Tạm giữ hình sự 16 đối tượng do Nguyễn Văn Điền, tức Điền Khèo, sinh năm 1975, quê quán Hải Phòng.
Ngụ tại quận Bình Thạnh, tp Hcm cầm đầu để điều tra mở rộng.
Công an xác định từ đầu năm 2020, Điền lấy tài khoản trên trang web cácượcbóng88.com.
Cấp master từ đại lý cấp trên về chia ra nhiều tài khoản khác nhau.
Sau đó Điền giao cho các đại lý cấp dưới gồm Phạm Minh Tiến, Phan Minh Hùng.
Trần Hải Hưng, Phan Hòa Bình để tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc trên mạng internet dưới nhiều hình thức, chủ yếu là cá độ bóng đá.
Tiếp đó Tiến giao lại cho một số đối tượng chia thành nhiều tài khoản nhỏ khác quản lý.
Và chịu trách nhiệm tính toán giao nhận thắng thua với các con bạc.
Theo Cục Cảnh sát hình sự, đây là băng nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức do các đối tượng hình sự.
Ở phía Bắc điều hành xuyên quốc gia từ Việt Nam đến Campuchia.
Tập trung chủ yếu tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với hai đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo đó, hai đối tượng bị bắt là Đặng Hoài Bảo sinh năm 1996.
Trú tại thôn Phước Điền, xã Đức Hòa, huyện Mộ Đức và Nguyễn Xuân Trường.
Sinh năm 1997, trú tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó do mâu thuẫn.
Nhân hai đối tượng này đã câu kết dùng mã tấu chém anh Trương Quang Hải.
Ở phường Trần Phú và Hồ Ngọc Trúc ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Gây thương tích nặng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ hai thanh thiếu niên.
Cướp tài sản giữa đêm khuya tại đường Mạc Thái Tổ, địa bàn khu công nghiệp Đình Vũ.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an quận đã điều tra và bắt giữ được hai đối tượng thực.
Vụ cướp tài sản gồm Vũ Hoài Nam sinh năm 2005 và Lại Hồng Hải.
Sinh năm 2006, cùng chú tại huyện Thủy Nguyên.
Tại cơ quan điều tra, cả hai đối tượng đều khai do không có tiền tiêu xài.
Và để trả nợ nên đã bàn nhau đi cướp tài sản.
Hải điều khiển xe máy chở Nam đi lòng vòng các tuyến đường, khi đến khu vực đường Mạc Thái Tổ.
Cả hai phát hiện một phụ nữ đi xe máy cùng chiều nên đã dùng dao đe dọa.
Cướp đi số tiền 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, dịp cuối năm tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật.
Có những diễn biến phức tạp, nhất là tội phạm trộm cắp tài sản có chiều hướng gia tăng.
Với nhiều phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi manh động.
Song với quyết tâm chính trị cao, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã tập trung đấu tranh phòng chống tội phạm, điều tra khám phá.
Nhanh chóng kịp thời trao trả tài sản cho người dân.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Hai vợ chồng là Trương Bình Chiến sinh năm 1966 và Nguyễn Thúy Kiều sinh năm 1972.
Đã trộm một số tài sản có giá trị của một thương lái thu mua lúa.
Trên địa bàn xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long.
Khám xét khẩn nơi ở của hai đối tượng, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Thu giữ tăng vật gồm 900 triệu tiền mặt, nhiều trang sức các loại.
Với tổng trọng lượng hơn 4 lượng vàng.
Bộ đồ thờ bằng đồng gồm lư hương, chân đèn, con hạc.
Lọ hoa với tổng trị giá khoảng 60 triệu đồng là số tăng vật mà Mai Hoàng Trọng.
Sinh năm 1998, trú tại thành phố Bạc Liêu và Nguyễn Đức Anh sinh năm 2005.
Chú tại huyện Vĩnh Lợi đã đột nhập vào nhà thờ gia tiên của một người dân.
Trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu để trộm cắp.
Trong cái thời gian dịch này cũng là cái điều kiện mà người dân nói chung là cũng có trường hợp.
Là thường xuyên vắng nhà, vắng thời gian dài do cái giãn cách đi lại khó khăn.
Nguyên nhân chủ yếu là đối với ý thức tự phòng tự quản của quần chúng nhân dân.
Có lúc có nơi chưa có cao trong cái quản lý tài sản của mình.
Lợi dụng sơ hở của người dân trong lúc tập trung phòng chống dịch.
Nhiều đối tượng đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản với phương thức thủ đoạn tinh vi.
Liều lĩnh như đột nhập nhà thờ Gia Tiên, cậy ổ khóa các cửa hàng buôn bán.
Lợi dụng địa hình đường sông để thực hiện hành vi phạm tội.
Gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an các cấp trong tỉnh đã triển khai nhiều biện pháp công tác đấu tranh.
Quyết liệt với tội phạm, liên tục mở nhiều đợt cao điểm tấn công, chấn áp tội phạm.
Qua đó đã điều tra làm rõ 175 vụ liên quan 167 đối tượng trộm cắp tài sản.
Góp phần giữ vững ổn định tình hình trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Nếu là vụ trộm cắp tài sản thì chúng tôi chỉ đạo phân công lực lượng.
Là bảo vệ hiện trường để phục vụ cho công tác khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời là trên cơ sở các dấu vết, các tài liệu để lại hiện trường.
Thì chúng tôi chỉ đạo lực lượng là xác minh, rà soát các đối tượng thuộc diện quản lý trên địa bàn.
Anh em vẫn là đảm bảo an ninh trật tự, bắt trộm, thu hồi lại tài sản cho nhân dân.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu vẫn còn khá phức tạp.
Do đó, bên cạnh việc thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Thì mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản.
Của mình, góp phần chung tay cùng với chính quyền địa phương giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Tập trung cao độ nhất trong cuộc chiến chống đại dịch, sớm đưa cuộc sống người dân trở lại trạng thái bình thường mới.
Một đường dây buôn bán hàng lậu vừa bị công an huyện Nghi Lộc, Nghệ An triệt xóa.
Bắt hai đối tượng, thu giữ 2.500 bao thuốc lá loại 555 do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Sau một thời gian theo điều tra xác minh.
Ngày 23 tháng 12, tại khu vực đường tránh thành phố Vinh thuộc xã Nghi Vạn, huyện Nghi Lộc.
Lực lượng công an phá thành công chuyên án, bước đầu bắt giữ hai đối tượng Lê Thị Huyền và Nguyễn Hồng Sơn.
Đây là hai đối tượng chính trực tiếp mua thuốc lá với số lượng lớn của các đối tượng ở tỉnh phía Bắc.
Sau đó tiêu thụ khắp các địa bàn trong tỉnh Nghệ An để kiếm lời.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 4 thùng các tông.
Bên trong có chứa 2.500 bao thuốc lá loại 555 do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trong lúc hai nữ công nhân đang làm việc tại công trình nhà liền kề khu đô thị mới Cao Xanh Hà Khánh B.
Mở rộng thuộc thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra vụ tai nạn lao động dẫn đến bị thương.
Thông tin ban đầu khoảng 14 h 30 phút ngày 24 tháng 12.
Tại công trình đang thi công, giàn giáo từ tầng 5 bất ngờ bị sập.
Khiến hai nữ công nhân trở tay không kịp.
đó là chị đinh thị hương sinh năm hai nghìn mười năm
1998 và Lò Thị Hiên, sinh năm 1986.
Đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Người dân khu vực xảy ra tai nạn cho biết.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, hàng chục người đã dùng tay bới đưa hai nạn nhân ra khỏi hiện trường.
Và đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Trong đó có một người bị thương nặng.
Theo clip của người dân ghi lại tại hiện trường.
Hai nữ công nhân khi bị tai nạn không mặc quần áo bảo hộ, thắt dây an toàn theo quy định.
Hiện cơ quan chức năng tiếp tục xác minh làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Những người lầm lỗi khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Thường có tâm lý mặc cảm tự ti, đôi khi còn phải chịu sự kỳ thị của những người xung quanh.
Khiến việc tái hòa nhập cộng đồng của họ gặp phải những khó khăn.
Việc giúp đỡ tạo điều kiện cho họ phát triển kinh tế làm ăn lương thiện.
Tránh xa tệ nạn xã hội chính là góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Và giảm thiểu tội phạm trong xã hội, ghi nhận tại tỉnh Yên Bái.
Xã Tuy Lộc, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Từng một thời lầm lỗi, nhờ sự động viên của gia đình, chính quyền và công an địa phương.
Anh Nguyễn Xuân Trường đã vượt qua mặc cảm tù tội, tập trung phát triển kinh tế, làm lại cuộc đời.
Không chỉ làm ăn, phát triển kinh tế tốt, anh Nguyễn Xuân Trường còn là nhân tố tích cực.
Cùng với công an và chính quyền cảm hóa, vận động những thanh thiếu niên có nguy cơ vi phạm pháp luật.
Trong xã từ bỏ thói hư tật xấu bằng chính tấm gương của mình.
Các đồng chí trên công an xã rồi là hội nông dân thì cũng thường xuyên xuống thăm hỏi, động viên gia đình.
Cũng giúp đỡ rất là nhiều để cho tạo điều kiện để cho mình phát triển kinh tế.
Hiện tại kinh tế gia đình thì cũng tạm thời đi vào ổn định.
Qua quá trình phát triển mấy năm mình nuôi gà thương phẩm.
Hiện tại thì gia đình cũng đang nuôi 2.000 con gà.
Thời gian tới thì cũng đang phát triển.
Cố gắng lên hệ thống trang trại khoảng 5.000.
Hội nông dân của chúng tôi cũng là phối hợp.
Giúp đỡ anh, hướng cho anh ấy là tiếp cận được với lại các lớp tập huấn chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Đặc biệt là về cái kỹ thuật chăn nuôi và chăm sóc đàn gà.
Anh tham dự những cái lớp đó để thêm.
Trước hết là thu nhập hộ kinh, phát triển kinh tế hộ gia đình.
Khẳng định được cái bản thân anh cũng đã cái mấu chốt.
Là anh cũng có cái quyết tâm.
Anh có sự coi như là nỗ lực quyết tâm để khẳng định được.
Là anh cũng là để làm sao để.
Hòa nhập được với cộng đồng, làm ăn phát triển kinh tế ngày một tốt hơn.
Chúng tôi cũng vận động các tổ chức đoàn thể.
Chúng ta cùng phân cho các tổ chức là ban chỉ đạo phong trào.
Xây dựng toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phân các cái nhiệm vụ cho các tổ chức đoàn thể này.
Để các tổ chức đoàn thể nhận những cái người lầm lỗi tái hòa nhập cộng đồng.
Để chúng ta cùng đưa ra để thường xuyên giáo dục quan tâm.
Và cái nữa là động viên giúp đỡ họ và tạo những cái nguồn vốn.
Để cho các người tái hòa nhập cộng đồng này.
Người lầm lỗi này có cơ hội để phát triển kinh tế.
Ổn định cuộc sống và chung tay xây dựng đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Có hàng trăm người chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Chính quyền và công an tỉnh Yên Bái đã lập tổ công tác thường xuyên gần gũi.
Tuyên truyền pháp luật, nắm bắt tâm tư nguyện vọng.
Những vướng mắc của họ khi về hòa nhập với cộng đồng.
Đặc biệt quan tâm xây dựng, phát triển những điển hình như trường hợp của anh Xuân.
Để giúp đỡ, động viên số người này cố gắng vươn lên, phát triển kinh tế.
Không để các đối tượng xấu lôi kéo, dụ dỗ họ tái phạm tội. Hiện nay là trên địa bàn toàn tỉnh là có 462 người chấp hành án treo, 37 người chấp hành án phạt cải tạo không giam giữ, 4 người chấp hành án phạt quản chế, 5 trường hợp là cấm đảm nhiệm chức vụ và hành nghề nhất định. Và hiện nay thì cái đối tượng tha tù trước thời.
Chính sự giúp đỡ của chính quyền và công an địa phương.
Tạo điều kiện cho những người từng lầm lỗi ổn định cuộc sống, không tái phạm tội.
Điều này đã tạo nên một dư luận tốt và cách nhìn thiện cảm hơn của cộng đồng.
Là yếu tố quan trọng tác động tích cực đến an ninh trật tự ở địa phương.
trong chiều hai mươi bốn tháng mười hai
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cho biết đang lập hồ sơ xử lý ba đối tượng.
Về hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó khoảng 9 giờ 15 phút cùng ngày, qua kiểm tra hành chính trên địa bàn.
Công an thị trấn Gia Rai phát hiện bắt quả tang Phạm Hân Trung Nhân, Phạm Văn Hoàng.
Và Đặng Thị Cẩm Giang cùng ngụ huyện Xuân Lộ có hành vi mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại nhà trọ Sơn Long thuộc khu phố 2 thị trấn Gia Rai, huyện Xuân Lộc.
Qua kiểm tra thu giữ một gói ni lông hàng kính chứa ma túy đá.
Một bộ dụng cụ tự chế để sử dụng ma túy, một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua ma túy về để sử dụng trong nhà trọ.
Hiện công an thị trấn Gia Rai đã lập biên bản vụ việc và bàn giao đối tượng tăng vật.
Cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Xuân Lộc.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Để điều tra về những sai phạm trong việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về những bồi thường hỗ trợ tái định cư đối với dự án đại lộ Lê Duẩn, thành phố Phan Thiết.
Trước đó, tại kỳ họp thứ 11 Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Thuận khóa 10 diễn ra vào cuối năm 2020.
Một số đại biểu đề nghị tỉnh chuyển đổi hồ sơ vụ sai phạm dự án đường Lê Duẩn sang cơ quan điều tra.
Đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cho biết, tỉnh đã có công văn giao thanh tra tỉnh khẩn trương.
Tổ chức kiểm tra, làm rõ trách nhiệm đối với Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết.
Hội đồng bồi thường hỗ trợ tái định cư thành phố Phan Thiết, Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh.
Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Phan Thiết và các cơ quan có liên quan.
Trong thực hiện chính sách pháp luật về bồi thường, hỗ trợ tái định cư đối với dự án đường Lê Duẩn.
Sau đó, thanh tra tỉnh ban hành quyết định thành lập đoàn kiểm tra liên ngành để kiểm tra.
Làm rõ trách nhiệm các cá nhân tổ chức có liên quan trong thực hiện chính sách pháp luật.
Về bồi thường hỗ trợ tái định cư đối với dự án đường Lê Duẩn.
Và đã có báo cáo kết quả kiểm tra cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sau đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã chuyển hồ sơ sang cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Thuận thụ lý theo quy định.
Thưa quý vị, Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh vừa tiếp nhận và điều trị một trường hợp tai biến.
Do tiêm chất làm đầy hay còn gọi là filler để nâng mũi.
Theo nữ bệnh nhân cho biết, chị được người quen giới thiệu đến một cơ sở spa ở quận Bình Tân.
Để tiêm filler nâng mũi với giá 1.200.000 đồng một cc.
Trong quá trình tiêm, người bệnh thấy tê vùng miệng.
Vài giờ sau, miệng bệnh nhân sưng to, cảm giác đau tê.
2-3 ngày sau da đỏ nhiều, nổi mũ trắng.
Tại Bệnh viện Gia Liễu tp hcm, bác sĩ chẩn đoán người bệnh bị hoại tử da vùng mũi.
Do tiêm chất làm đầy.
Nguyên nhân do tắc mạch khi tiêm một lượng filler khá lớn 2 cc vào vùng mũi.
Cùng một thời điểm gây chèn ép mạch máu hoặc tiêm không đúng kỹ thuật.
Dẫn đến việc chất làm đầy đi vào lòng mạch gây thuyên tắc.
Bệnh nhân sau đó được chỉ định điều trị bằng thuốc kháng sinh kháng viêm.
Hiện tại tình trạng hoại tử da cải thiện đáng kể nhưng để lại sẹo trên mặt.
Theo thống kê, trung bình mỗi tháng Bệnh viện Gia liễu Tp hcm tiếp nhận.
Vài trường hợp tai biến do tiêm chất làm đầy.
Nhiều trường hợp tai biến nặng phải phẫu thuật, chi phí khá tốn kém.
Và để lại di chứng sau phẫu thuật.
Trận mưa lớn kéo dài vào chiều tối 24 tháng 12 đã khiến nhiều tuyến đường.
Ở quận 12 thành phố Hồ Chí Minh ngập sâu.
Nước tràn vào nhà dân khiến cuộc sống đảo lộn, lễ đón Giáng sinh của người dân.
Cũng bị ảnh hưởng.
Tại một số tuyến đường như sông Hành, phường Tân Hưng Thuận, Nguyễn Văn Quá.
Phường Đông Hưng Thuận và đường Phan Văn Hớn, phường Tân Thới Nhất.
Đều bị ngập cục bộ.
Nước cống tràn lên đường bốc mùi khó chịu.
Còn tuyến đường Phan Văn Hớn kéo dài khoảng 100 mét khiến các phương tiện lưu thông.
Tốc độ chậm.
Một số xe máy lưu thông qua khu vực nước chảy xiết nên bị ngã.
Các phương tiện di chuyển khó khăn.
Ngoài ra, nước cống chảy tràn vào nhà khiến cuộc sống của người dân bị đảo lộn.
Nhiều đồ đạc ngâm nước bị hư hỏng.
Tại một số khu vực diễn ra lễ đón Giáng sinh cũng bị ảnh hưởng bởi mưa lớn.
Nhiều hoạt động phải lùi thời gian tổ chức đến tối cùng ngày.
Thưa quý vị, bệnh nhân mắc Covid-19 có thời gian cách ly điều trị từ ngày 27 tháng 4.
Cho đến ngày 31 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ được hỗ trợ mức tiền ăn là 80.000 đồng.
Mỗi người mỗi ngày.
Cụ thể, các đối tượng nhận gói hỗ trợ gồm trẻ em, người dưới 16 tuổi.
Người cao tuổi, người khuyết tật quy định tại Nghị định 20 năm 2021.
và người điều trị cách ly do nhiễm covid mười chín là f f một.
Mức hỗ trợ tiền ăn là 80 đồng một người một ngày.
Đối với các trường hợp là F có thời gian cách ly điều trị từ ngày 27 tháng 4.
Đến ngày 31 tháng 12.
Thời gian hỗ trợ theo thời gian điều trị nhưng không quá 45 ngày.
Hỗ trợ tiền ăn 80 đồng một người một ngày.
Đối với các trường hợp F1 theo quyết định của cơ quan có thẩm quyền điều trị.
Từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 31 tháng 12.
Thời gian hỗ trợ tối đa không quá 21 ngày.
Đối với trẻ em, người cao tuổi, người khuyết tật là f.
Được hỗ trợ thêm 1 triệu đồng một người.
Sau gần 2 tháng kiên trì và 26 ngày chạy ECMO căng thẳng để giành giật sự sống với tử thần.
Bé trai 15 tuổi nặng 120 kg đã được Bệnh viện Nhi đồng tp Hcm cứu sống.
Đây là cuộc hồi sinh ngoạn mục được ví như bệnh nhân phi công 91 thứ hai của Việt Nam.
Ngày 4 tháng 11, bé trai nặng 120 kg được đưa vào bệnh viện sau khi xác định dương tính SARS-CoV-2.
Ba cô bé trước đó cũng tử vong vì Covid-19.
Tại thời điểm nhập viện, bé nhanh chóng diễn tiến nặng, phổi bị tổn thương trắng xóa và suy đa cơ quan.
Phải chuyển sang khoa hồi sức tích cực chống độc ICU.
Tại đây bé được thở máy lọc máu và chạy ecmo, kỹ thuật tim phổi nhân tạo liên tục.
Đã có lúc bệnh nhi cai máy ECMO thất bại, tuyệt vọng đòi buông xuôi để đi theo với người cha đã mất.
Đối với bé là phút vàng và giờ vàng. Đối.
Thành ra chính vì vậy là cả ekip đều tích cực để làm để mà gắn cái máy ECMO cho bé.
Phải nói là khi mà gắn ECMO xong rồi thì tình hình của bé oxy máu cải thiện rất là khá tốt.
Em bé nó cũng có một cái đợt nhiễm trùng và chúng tôi phải điều trị những cái kháng sinh phổ rộng mà gọi là mạnh để mà điều trị cho cháu.
Quá trình một điều trị như vậy thì rõ ràng là phản ứng viêm của cháu.
Tiếp tục tăng. Mà sau này chúng tôi nghiên cứu là chúng tôi thấy có những nghiên cứu người ta thấy rằng.
Virus nó vẫn nằm ở trong cái mô mỡ của em bé và nó cứ phóng thích và nó làm phản ứng viêm rất là cao.
Và chính vì vậy là bắt buộc phải có một cái giải pháp thêm.
Và cái giải pháp đó là cái giải pháp lọc máu hấp phụ cytokine.
Bởi vì em bé nó có một cái hiện tượng phản ứng viêm quá mạnh và có gọi là cơn bão cytokine.
Thành ra chính vì vậy thì chúng tôi đã sử dụng cái lọc máu hấp phụ là 4 đợt.
Và sau đó thì.
Tình hình cháu có cải thiện.
Hàng loạt các biến chứng như viêm xẹp phổi, tăng đông, tăng viêm toàn thân được đẩy lùi dần theo thời gian.
Đến nay sức khỏe của bé đã ổn định.
Phải nói con là một đứa trẻ rất là kiên cường nhưng mà cũng rất là tình cảm.
Tức là trong giai đoạn mà con bệnh nặng, con mê man, con không biết gì thì các cô, các chú là thay phiên chăm sóc cho con.
Nhưng mà ngay khi bắt đầu con tỉnh lại, con có thể có những cái cử động đầu tiên rồi là con rất là phối hợp với các cô.
Tôi nói thành công của một cái trường hợp bệnh nặng.
Không phải chỉ ở cái kỹ thuật cao, không phải chỉ ở cái trình độ chuyên môn, cái tay nghề của các bác sĩ.
Mà đó là ở cái sự đồng lòng nỗ lực từ hai phía, ba phía, phía nhân viên y tế và chính phía bệnh nhân.
Con đã rất nỗ lực, con đã rất kiên cường.
Mà nhờ vậy là con đã hồi phục mà con có thể được xuất viện.
Đây là một trong những trường hợp bệnh nhi nhiễm Covid-19 nặng nhất Việt Nam được cứu sống.
Các bác sĩ cảnh báo, nhóm trẻ béo phì dù không có bệnh nền.
Cũng là các đối tượng nguy cơ dễ trở nặng và tử vong khi nhiễm Covid-19.
Đặc biệt là các trường hợp chưa tiêm vaccine.
Thưa quý vị, Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết.
Tháng 12 năm 2021, tính từ ngày 15 tháng 11 cho đến ngày 14 tháng 12 năm nay.
Toàn quốc xảy ra 1.342 vụ tai nạn giao thông, làm thiệt mạng 655 người và làm bị thương 957 người.
So với tháng cùng kỳ năm 2020, giảm 183 vụ, tăng 3 người thiệt mạng, giảm 195 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 1.330 vụ, làm chết 649 người, bị thương 956 người.
So với cùng kỳ năm trước, giảm 178 vụ, tăng 6 người chết và giảm 193 người bị thương.
Đường sắt xảy ra 6 vụ, làm chết 5 người, bị thương một người.
Đường thủy xảy ra 5 vụ, làm chết một người, không có người bị thương.
tính chung năm hai nghìn hai mươi một từ ngày mười năm tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi đến ngày mười bốn tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một
tổng cộng của các bác sĩ cảnh báo nhóm trẻ béo phụy dù không có bệnh
Ra 11.495 vụ tai nạn giao thông, làm chết 5.799 người, bị thương 8.018 người.
So với năm 2020, số vụ tai nạn giao thông giảm 3.496 vụ, số người thiệt mạng giảm 1.068 người, số người bị thương giảm 3.143 người.
Ngày 24 tháng 12, thì Bộ Y tế ban hành hướng dẫn y tế phòng chống dịch COVID-19 đối với người được phép nhập cảnh vào Việt Nam.
Việc ngắn ngày dưới 14 ngày. Tại hướng dẫn này, Bộ Y tế nêu rõ người nhập cảnh ngắn ngày không phải cách ly y tế.
Song phải tuân thủ nghiêm ngặt và đầy đủ các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Đề án kế hoạch đã được phê duyệt, không tiếp xúc với cộng đồng, đảm bảo an toàn cho người nhập cảnh ngắn ngày.
Và những người tiếp xúc, không để lây nhiễm chéo trong quá trình làm việc và không lây nhiễm ra cộng đồng.
Trường hợp người nhập cảnh dự kiến làm việc hoạt động tại nhiều địa phương.
Cần phải có kế hoạch, phương án di chuyển rõ ràng và được địa phương liên quan chấp thuận.
Người nhập cảnh ngắn ngày và người tiếp xúc với người nhập cảnh ngắn ngày.
Phải thực hiện đầy đủ quy định 5K, tự theo dõi sức khỏe.
Khi có một trong các biểu hiện sốt, ho, đau rát họng hoặc khó thở.
Thì thông báo cho cơ quan quản lý y tế địa phương.
Người nhập cảnh ngắn ngày phải có bảo hiểm y tế quốc tế hoặc cơ quan tổ chức.
Mời cam kết chi trả chi phí điều trị trong trường hợp bị mắc covid mười chín.
Hai bến xe lớn ở thành phố Hồ Chí Minh là bến xe miền Đông và bến xe miền Tây.
Đã công bố kế hoạch phục vụ Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Thời gian phục vụ Tết dự kiến là từ ngày 22 đến ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Tức từ ngày 20 đến 29 tháng Chạp.
Năm nay do ảnh hưởng dịch bệnh khiến đời sống kinh tế người dân gặp nhiều khó khăn.
Nên các bến xe khuyến khích các doanh nghiệp vận tải không tăng giá vé.
Trường hợp tăng giá vé thì phụ thu không quá 40 60% để bù chiều xe chạy rỗng.
Việc tăng giá vé sẽ áp dụng tùy mức theo chặng đường.
Thời điểm đi lại. Bến xe tổ chức bán vé trước cho khách.
Từ ngày 12 tháng 1 năm 2022, tức mùng 10 tháng Chạp.
Tại các quầy vé trong bến và các kênh thông qua tổng đài, website các hãng xe.
Có hơn 6.000 xe container xuất khẩu sang Trung Quốc.
Và hơn 3.000 xe đang chờ nhập khẩu vào Việt Nam.
Mặt hàng tồn tại chủ yếu tại các cửa khẩu là hàng nông sản và thủy sản.
chiếm tới tám mươi chín mươi
80 đến 90%. Trước tình trạng trên thì Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lạng Sơn.
Tăng cường phối hợp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại các cửa khẩu xảy ra ùn tắc nông sản.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Chủ động tăng cường phối hợp với Sở Giao thông Vận tải Lạng Sơn.
Chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông và các cơ quan có liên quan.
Thực hiện giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại các khu vực cửa khẩu, điểm thông quan hàng hóa trên.
Và thực hiện nghiêm các quy định của Bộ Y tế về phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với Sở Giao thông Vận tải Lạng Sơn.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu sở này chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông.
Phối hợp với các lực lượng chức năng để kịp thời tổ chức hướng dẫn.
Phân luồng, phân tuyến phương tiện từ xa, đảm bảo an toàn giao thông.
Và không gây ủn tắc giao thông khi phương tiện thông qua.
Các cửa khẩu, tuyến đường trên địa bàn tỉnh.